Vào lúc 4 giờ sáng nay, bão số 2 đang cách bờ biển Thái Bình khoảng 85 km, Nam Định khoảng 81 km.
Ninh Bình khoảng 61 km và Thanh Hóa khoảng 34 km.
Sức gió mạnh nhất cấp 8, tức là khoảng từ 60 cho đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 3 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng 15 km trên giờ.
Do ảnh hưởng của bão, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình đã có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 cho đến 250 mm.
Mưa lớn dẫn đến nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ ở khu vực Bắc Bộ.
Và từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Trong chiều nay đến sáng ngày 14 tháng 6, ở khu vực Tây Bắc có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 50 cho đến 100 mm.
Riêng Điện Biên, Sơn La có nơi trên 150 mm.
Đối với khu vực Hà Nội, hôm nay được dự báo sẽ có mưa rông với lượng mưa lớn.
Và trải đều ở tất cả các khu vực.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.